Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa ban hành công văn số 9136 nêu rõ để tiếp tục triển khai.
Thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu.
Bộ trưởng Bộ Y tế tổ chức hội nghị với các chuyên gia, nhà khoa học trong tháng 12 này để có giải.
Pháp ngăn chặn, kiểm soát, đẩy lùi các trường hợp mắc covid mười chín chuyển nặng và tử vong.
Cùng với đó, Văn phòng Chính phủ cũng ban hành công văn số 9144 truyền đạt ý kiến của Thủ tướng.
Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế chỉ đạo các biện pháp đẩy nhanh chiến dịch.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín, báo cáo số lượng vaccine về trong tháng mười hai này để tiêm đủ với.
Nhu cầu, việc triển khai xã hội hóa thuốc điều trị COVID-19 và đưa vào bình ổn giá.
báo cáo thủ tướng chính phủ trong ngày mười năm tháng mười